Hòa trong không khí cả nước vui Tết đón xuân Kỷ Hợi 2019, chiều nay tại hội trường Diên Hồng nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt chúc Tết các thế hệ lãnh đạo, các vị đại biểu Quốc hội.
Chuyên trách các khóa, các cán bộ, công chức và người lao động của Văn phòng Quốc hội đã nghỉ hưu.
Dự cuộc gặp mặt có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Tại buổi gặp mặt, nhấn mạnh năm 2018, cùng với những thành tiệu chung của đất nước.
Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội đã nỗ lực không ngừng đổi mới sáng tạo, tâm huyết trách nhiệm.
Để hoàn thành nhiệm vụ chính trị, bảo đảm chất lượng hiệu quả, được cử tri và nhân dân đánh giá cao.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định những kết quả đó đạt được không thể thiếu sự đóng góp to lớn.
Cả về sức lực trí tuệ và tâm huyết của các thế hệ đi trước bằng những kinh nghiệm từ lý luận đến thực tiễn.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Thường trực Hội đồng Dân tộc, thường trực các ủy ban của Quốc hội.
Lãnh đạo Văn phòng Quốc hội, các ban, viện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thường xuyên giữ mối liên hệ.
Tận dụng những kinh nghiệm, chất xám của các đồng chí nguyên là lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Các vị đại biểu Quốc hội, cán bộ hưu trí của Văn phòng Quốc hội để vận dụng có hiệu quả vào quá trình thực thi nhiệm vụ.